Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc về việc điều tra làm rõ vụ phá rừng phòng hộ.
Tại xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam, ngày 19 tháng 9, tỉnh Quảng Nam đã cử đoàn công tác.
Đến hiện trường kiểm tra và đã có kết luận ban đầu về vụ phá rừng này.
Qua kiểm tra ban đầu cho thấy, từ đầu năm 2017 đến nay đã có 23.776 hectare rừng phòng hộ.
Bị các đối tượng chặt phá, đốt để trồng keo thuộc các tiểu khu.
Trong đó có gần 22 hectare nằm trong diện tích giao khoán bảo vệ rừng.
Do Ban Quản lý Dự án trồng rừng huyện Tiên Phước làm chủ dự án.
Theo báo cáo nhanh của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam, từ đầu năm 2017 đến ngày 15 tháng 9.
Hạt Kiểm lâm Nam Quảng Nam đã kiểm tra và phát hiện trên địa bàn xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Xảy ra 10 vụ phá rừng tự nhiên, chức năng phòng hộ.
Trong 10 vụ phá rừng bị phát hiện thì chưa khởi tố vụ nào.
còn trong năm hai nghìn mười bảy
Đã khởi tố 6 vụ phá rừng.
Rừng bị phá chủ yếu là gỗ tạp, người dân thường phá rừng để lấy diện tích trồng keo.
Hiện nay, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Quảng Nam đang cử cán bộ bám sát hiện trường.
Để tiếp tục kiểm tra, đo đếm lại diện tích rừng phòng hộ tại Tiên Lãnh.
Để sớm có kết quả chính xác nhất, báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh trước ngày 25 tháng 9 tới đây.